nhiệm kỳ hai nghìn mười năm hai nghìn hai mươi
Từ chủ trương đó, huyện Châu Thành đã tích cực triển khai những cách làm sáng tạo.
Và trở thành một trong những điểm sáng nổi bật trong cải cách hành chính của tỉnh An Giang.
Trong những năm qua, Ủy ban nhân dân huyện đẩy mạnh công tác tuyên truyền.
Trên hệ thống đài truyền thanh của huyện, của xã.
Các cái thủ tục hành chính và quy trình giải quyết thủ tục hành chính được niêm yết công khai.
Tại trụ sở cơ quan làm việc và trên cổng thông tin điện tử của huyện.
Về đặc biệt quan tâm đến cơ sở vật chất.
Tất cả các bộ phận một cửa của huyện, của xã đều đảm bảo đủ diện tích.
Và trang bị các cái phương tiện, vật tư đúng quy định về con người.
Chúng tôi chọn cán bộ công chức có phẩm chất đạo đức tốt.
Có năng lực, có thái độ phục vụ nhân dân tốt để bố trí vào bộ phận một cửa.
Chỉ riêng năm 2017, quyện đã ban hành 8 kế hoạch liên quan đến công tác cải cách hành chính.
Nhiều kế hoạch mang tính đột phá như kế hoạch số 21 ngày 18 tháng 1 năm 2000.
Về cải thiện môi trường kinh doanh, nâng cao năng lực cạnh tranh PCI.
Kế hoạch số 33 ngày 7 tháng 2 năm 2017 về việc thực hiện các giải pháp nâng cao hiệu quả.
Chỉ số quản trị và hành chính công PAPI.
Trong đó cụ thể hóa từng đầu công việc, phân công nhiệm vụ cụ thể cho từng cơ quan, đơn vị.
Và Ủy ban nhân dân các xã thị trấn cùng phối hợp thực hiện. Cụ thể thì chúng tôi quán triệt trong cán bộ đảng viên.
các thị trấn cùng phối hợp thực hiện
Những giải pháp để rút ngắn lại có thể là trong 15 20 phút là giải quyết cho người dân.
Cụ thể như là các cái thủ tục về dân sự như là khai sinh, khai tử, kết hôn là thực hiện rất là nhanh.
Nó đã góp phần nâng cao cái chất lượng phục vụ dịch vụ công tại xã.
Và nó tạo cái sự hài lòng của người dân đối với chính quyền địa phương trong thời gian qua.
Là hiện tại giờ thay đổi hơn trước rất nhiều về quy trình và thời gian á.
Lúc trước em cũng em bên ngân hàng nè, rồi em thấy đi đăng ký thế chấp nhiều khi.
Qua ngày hoặc là qua buổi sáng, buổi chiều mới có.
Nhưng mà giờ đây nó thay đổi thì có thể là trong giờ đã có hoặc trước hơn, trước giờ cũng có rồi.
Cũng trong năm 2017, quyện đã tiếp nhận và trả kết quả 101.360 hồ sơ.
Theo cơ chế một cửa và một cửa liên thông.
Trong đó có 5.662 hồ sơ trả sớm hẹn, không có hồ sơ trả trễ hẹn.
Riêng 6 tháng đầu năm 2018, quyện đã tiếp nhận 48.527 hồ sơ.
Trong đó đã trả kết quả sớm hẹn cho 6.147 hồ sơ.
Trong thực hiện dịch vụ công trực tuyến, quyện đã đạt mức độ 3.
Cụ thể, 6 tháng đầu năm 2018, quyện đã tiếp nhận 3.833 hồ sơ.
Đã giải quyết 3.557 hồ sơ.
Những hồ sơ trả kết quả đều được người dân đánh giá tốt.
Tôi đến đây cũng đăng ký những cái thủ tục bên nhượng quyền sử dụng đất.
Thì thấy thủ tục thì bên cái cổng thông tin điện tử đó nó có thể hiện rõ hết những cái đó.
Mình ký điện thông tin vô cũng dễ.
Mấy người dân đỡ tốn thời gian người ta.
Song song với đó, quyện cũng đã và đang thực hiện việc nhận và trả kết quả.
Thủ tục hành chính qua dịch vụ bưu chính đối với các tổ chức cá nhân có yêu cầu.
Đồng thời đã đưa đi đào tạo bồi dưỡng hơn 200 lượt cán bộ công chức.
Viên chức để nâng cao hiệu quả trong xử lý công việc.
Được Đảng và lãnh đạo địa phương quan tâm rồi hỗ trợ cho tập huấn cho những anh em.
Trong cái thủ tục tiếp dân và cải cách của các thủ tục hành chính.
Rồi phát động phong trào.
Nụ cười công chức kèm theo là phải biết cái phương châm sáu biết.
Thứ nhất là biết cười, rồi biết chào, rồi biết lắng nghe, biết hướng dẫn người dân.
Rồi biết trả đúng kết quả, rồi đồng thời phải biết xin lỗi người dân khi mình làm sai.
Năm 2017, quyện đã đạt 37 trên 37 đầu công việc.
Đạt 100% kế hoạch đề ra cho 6 nội dung cải cách hành chính.
Năm 2018, huyện Châu Thành tiếp tục đặt ra 35 đầu công việc.
Đến nay đã thực hiện 24 trong tổng số 35 đầu công việc.
Đạt tỷ lệ 68,57% kế hoạch đề ra.
Theo lãnh đạo quyện, thời gian tới, quyện sẽ tiếp tục thực hiện có hiệu quả.
Quy trình giải quyết thủ tục hành chính theo ISO 9001.
Tại các cơ quan hành chính cấp quyện, nâng cao chất lượng đội ngũ cán bộ.
Duy trì nâng cao chất lượng dịch vụ công trực tuyến.
Tiếp tục duy trì thực hiện đề án ứng dụng chữ ký số trên địa bàn tỉnh An Giang.